Các khu tập thể cũ, nơi mà tuổi thọ ít cũng vỏn vẹn 20 năm, vốn được xây dựng để phân cho cán bộ công chức. Khi mỗi cán bộ có diện tích không quá 50 m2, việc cơi nới trở thành tất yếu khi gia đình gia tăng nhân khẩu.
Như trường hợp nhà bà Dung, sinh sống tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, diện tích 40 m2 cho 6 nhân khẩu được cơi nới thành hai chuồng cọp ở cả trước và sau nhà, một để làm phòng ngủ, phần còn lại làm kho.
Nhà tôi sang đây là năm 2001 và diện tích lúc đấy là 40.
nơi đây là hơn bốn mươi m hai
Cơi nới ở là bởi vì lúc đấy nó chật quá mà phía sau nó bí, mà cái ban công chẳng đi ra phía sau làm gì thì cơi nới một tí để cho nó thoáng ra chứ chẳng ngủ nghỉ gì ở đấy.
Tất nhiên là cái cơi nới là nó nghĩa là mình cùng lắm chật chội là phải cơi nới, chứ còn nghĩ đến cái chuyện cơi nới là cũng sợ lắm.
Riêng cái chỗ mà tôi nằm đấy thì ban đêm nhiều khi mà nó rung động ở xa vẫn có cái động chuyển, cho nên cũng sợ chứ.
Chuồng cọp nhà cao tầng là cái tên chỉ những chiếc lồng bằng.
Khung sắt được gắn ngoài trời xung quanh các căn hộ cao tầng.
Cùng với tháng 5, đây là nơi tiềm ẩn những nguy hiểm chết người cho những hộ dân sinh sống tại đây.
Việc cơi nới chuồng cọp diễn ra khá tạm bợ.
Trong khi với nhiều gia đình, đây là phần diện tích sử dụng chính như phòng ở, phòng ngủ.
Kết cấu phần cơi nới chủ yếu là các trụ sắt được gắn với tường, kết hợp với phương thức xây dựng cũ.
Đây được đánh giá như quả bom nổ chậm.
Cái việc cơi nới này thì hình dung mắt thường cũng nhìn thấy rồi.
Nếu mà chúng ta đi khắp các cái dãy nhà, tòa nhà của các khu chung cư hiện nay, chúng ta thấy nó như là đeo ba lô trên mình.
Người ta cơi nới, người ta cắm những thanh sắt từ trong tường đi ra ngoài.
Cơi ra cỡ đến khoảng 2 mét, 2 mét rưỡi, tạo ra một không gian mới phụ.
Ở đó người ta có thể tăng thêm diện tích, tạo thành phòng ở.
Để đáp ứng nhu cầu gia đình hay.
Các diện tích cơi nới sau nhiều năm sử dụng dần có sự sụt lún đáng kể dưới tác động của áp lực.
Tuy nhiên, bởi diện tích tự thân của căn hộ quá chật, nên người dân vẫn chấp nhận sử dụng những diện tích cơi nới.
Tầng trên của khu nhà.